Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Kate Moran, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Ireland tại Việt Nam.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ireland.
Thời gian qua phát triển tích cực trong nhiều lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, đào tạo và văn hóa.
Thủ tướng đánh giá cao vai trò của bà đại sứ trong năm đầu tiên nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Đóng góp tích cực và hiệu quả vào việc củng cố và tăng cường quan hệ song phương.
Thủ tướng nhấn mạnh chuyến thăm Việt Nam của ngài Tổng thống Michael Daniel Higgins đã thành công tốt đẹp.
Về phần mình, bà đại sứ Kait Moran cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và cho biết.
Ngài Tổng thống Ireland đánh giá cao về thành công của chuyến thăm Việt Nam vừa rồi.
Ireland cam kết thúc đẩy nhanh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và đang đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, quản lý an toàn thực phẩm để khi hiệp định Việt Nam EU được ký kết sẽ mang lại hiệu quả cao hơn.
Ireland mong muốn tiếp tục duy trì các chuyến thăm cấp cao hai bên trong thời gian tới.